Tính đến 18 h ngày hôm nay ngày 29 tháng 8, Việt Nam đã ghi nhận thêm 2 ca mắc mới.
Như vậy, tổng số ca mắc tại nước ta là 1.040 người.
Bên cạnh đó thì trong nước ngày hôm nay cũng có thêm 2 ca tử vong do nhiễm COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 29 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín mới.
Một ca tại Đà Nẵng và một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bình Dương.
Trong ngày, Việt Nam cũng ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 tử vong vì bệnh lý nền nặng.
Và thêm 14 ca được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang và Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh Quảng Nam.
1.040 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 677 ca.
Số ca còn đang điều trị là 331 ca và số ca tử vong là 32 ca.
Ca tử vong thứ 31, bệnh nhân 996 là nam, 28 tuổi, địa chỉ Nông Sơn, Quảng Nam.
Trần đoán tử vong, viêm phổi do COVID-19, biến chứng sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng không hồi phục trên bệnh nhân bạch cầu cấp dòng lympho.
Suy tủy giảm ba dòng tế bào.
Ca tử vong thứ 32, bệnh nhân 957 là nữ, 67 tuổi, địa chỉ Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Trần đoán tử vong, viêm phổi nặng, suy hô hấp tiến triển do COVID-19, biến chứng sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng không hồi phục trên bệnh nhân suy thận mạn, đái tháo đường tuyếp 2.
Di chứng tai biến mạch não liệt nửa người phải.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 61.100 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1 363 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 16 899 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 42 838 người.